các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Báo The Telegraph Hà Lan đưa tin, cảnh sát nước này vừa phát hiện đường dây chuyên cung cấp virus SARS-CoV-2.
Đựng trong lọ thủy tinh và được vận chuyển qua biêu điện cho những khách hàng chống vaccine ngừa COVID-19.
Lực lượng cảnh sát Hà Lan đã bắt giữ một người đàn ông đứng sau trang web xuyên bán virus SARS-CoV-2.
Cho những vị khách muốn tự lây nhiễm nhằm có được chứng nhận phục hồi sau mắc covid mười chín.
Bằng cách này, những người chống việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 ở Hà Lan có thể tự do tham gia các sự kiện đông người.
Bao gồm cả hộp đêm mà không cần tiêm ngừa.
Báo The West Australian trích báo cáo của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Người đàn ông này đã cung cấp virus SARS-CoV-2 dưới dạng kit xét nghiệm với giá 33,5 euro, khoảng 900.000 đồng.
Không những vậy, người đàn ông này còn quảng cáo rằng virus của ông vẫn còn mới và cam kết có đủ các biến chủng mới nhất.
Trao đổi với hãng tin ANP ở Hà Lan, người phát ngôn của lực lượng cảnh sát Hà Lan cho biết.
Chúng tôi cần điều tra thêm để biết liệu ông ấy đã bán bao nhiêu lọ.
Có thật sự có tác dụng hay không trước khi ký lệnh bắt giữ chính thức.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại Hà Lan.
Chính phủ nước này đang áp lệnh phong tỏa một phần đối với cửa hàng và nhà hàng.
Bao gồm cả hộp đêm và quán cà phê.
Các cơ sở kinh doanh phải tuân thủ các biện pháp nghiêm ngặt.
Người dân bị bắt buộc đeo khẩu trang và yêu cầu người trên 13 tuổi xuất trình chứng nhận tiêm chủng hoặc phục hồi sau mắc covid mười chín.
Ca nhiễm Omicron đầu tiên vượt qua kiểm tra y tế, số người mắc COVID-19 tại Nga trên mốc 10 triệu.
Đến sáng ngày 13 tháng 12, thế giới có trên 270,3 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó hơn 5,32 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi đại dịch COVID-19 vẫn là Mỹ.
Với trên 50,78 triệu ca mắc và hơn 817.900 trường hợp tử vong.
Trong ngày qua, Mỹ ghi nhận thêm 21.300 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết đang tiến hành các cuộc thảo luận tích cực về việc bắt buộc tiêm vaccine tăng cường ngừa cho các quân nhân.
Ngay cả khi hàng nghìn người từ chối hoặc tìm cách miễn tiêm mũi ban đầu bắt buộc.
Phát biểu tại cuộc họp báo, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby cho biết hiện vẫn chưa có quyết định cuối cùng về vấn đề này.
Nhưng Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lloyd Austin khuyến khích mọi quân nhân, nếu có thể và đủ điều kiện, tiêm mũi vaccine tăng cường phòng COVID-19.
Tuy nhiên, hiện bộ này vẫn chưa đưa ra yêu cầu bắt buộc liên quan đến việc thực hiện tiêm mũi tăng cường.
Ông Kirby cho biết khoảng 96,4 tổng số quân nhân tại ngũ đã tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa COVID-19.
Tỷ lệ này đã giảm khi tính cả các thành viên của lực lượng dự bị và vệ binh quốc gia, chỉ khoảng 74% tổng quân số.
Bao gồm cả lực lượng tại ngũ, vệ binh và dự bị đã được tiêm phòng đầy đủ.
Nhưng lực lượng vệ binh của lục quân phải đến tháng 6 năm 2022 mới được tiêm.
Tại tâm dịch COVID-19 lớn thứ hai thế.
Là Ấn Độ, vào ngày 12 tháng 12, nước này ghi nhận tổng số trên 34,69 triệu người mắc COVID-19.
Bao gồm hơn 475.400 trường hợp thiệt mạng vì COVID-19 tại quốc gia Nam Á này.
Thủ đô New Delhi của Ấn Độ đã ghi nhận ca thứ hai nhiễm biến thể Omicron.
Ở một du khách đến từ Zimbabwe, Sở Y tế thành phố New Delhi cho biết.
Theo lịch trình đi lại, người này có tới Nam Phi trong thời gian gần đây.
Bệnh nhân đã được đưa vào bệnh viện tại New Delhi, nơi đã lập một phòng riêng biệt phục vụ bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron.
Brazil hiện là điểm nóng dịch bệnh lớn thứ ba thế giới với hơn 616.800 bệnh nhân COVID-19 không qua khỏi.
Trong tổng số trên 22,18 triệu người nhiễm bệnh ở quốc gia này.
Bộ Y tế Brazil thông báo, nước này đã phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Trong cộng đồng tại bang Sao Paulo, đông dân nhất quốc gia Nam Mỹ này.
Đây là ca nhiễm biến thể Omicron thứ bảy được xác định tại Brazil.
Trong đó có 4 trường hợp tại Sao Paulo.
Điểm đáng chú ý là.
Trường hợp nhiễm bệnh mới nhất này là một người chưa từng đi qua nước ngoài.
Trong khi các ca trước đó đều là những người trở về từ châu Phi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 12 tháng 12 cho biết.
Những dữ liệu ban đầu cho thấy biến thể Omicron dễ lây hơn chủng Delta.
Và làm giảm hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19 nhưng lại gây ra ít triệu chứng nghiêm trọng hơn.
Tính đến ngày 9 tháng 12, biến thể Omicron đã xuất hiện tại 63 quốc gia.
Trong đó, tốc độ lây lan nhanh hơn được ghi nhận tại Nam Phi, nơi chủng Delta ít phổ biến hơn.
Và tại Anh, nơi Delta là chủng chủ đạo của các lây nhiễm COVID-19.
Theo thông báo kỹ thuật của WHO, Omicron gây ra sự giảm sút về hiệu quả của vaccine.
Trong việc chống lại sự lây nhiễm và căn cứ vào dữ liệu hiện có.
Nhiều khả năng Omicron sẽ vượt qua chủng Delta về quy mô lây nhiễm trong cộng đồng.
Báo cáo cũng cho biết, tính đến thời điểm này, các ca nhiễm biến thể Omicron.
Chỉ bị những triệu chứng nhẹ hoặc hầu như không có triệu chứng.
Tuy nhiên, WHO cũng cảnh báo rằng chưa có đủ dữ liệu để đánh giá toàn diện về động lực.
Của biến thể này.
Tính đến sáng ngày 12 tháng 12, tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Nga đã vượt mốc 10 triệu người.
Cao thứ năm thế giới sau Mỹ, Ấn Độ, Brazil và Anh.
Số ca tử vong gần 200.
Trong 24 giờ qua, Nga ghi nhận gần 30.000 trường hợp mắc mới.
Đồng thời ghi nhận hơn 1.100 người tử vong.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm nhiều nhất trong ngày vẫn là thủ đô Moscow và thành phố Petersburg.
Tiêm phòng vẫn là hình thức bảo vệ đáng tin cậy nhất.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nga.
Số lượng người đã tiêm vaccine nhiễm bệnh chỉ chiếm chưa tới 4% tổng số bệnh nhân.
Các trường hợp nặng rất ít.
Các giải pháp phòng biến thể Omicron được các nước áp dụng.
Pháp đã phê duyệt việc sử dụng liệu pháp hỗn hợp kháng thể Evusheld của hãng AstraZeneca.
Để ngăn ngừa COVID-19.
Thuốc này sẽ được dùng trên những người có hệ miễn dịch kém.
Hoặc có tiền sử của các phản ứng phụ nghiêm trọng sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Phương pháp điều trị kháng thể Evusheld là sản phẩm của công ty dược phẩm AstraZeneca.
Trong tuần này đã được nhận giấy phép sử dụng khẩn cấp ở Mỹ.
Cho người lớn và trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, Pháp mới chỉ chấp thuận việc sử dụng sản phẩm này cho người lớn.
Theo các kết quả thử nghiệm giai đoạn cuối được công bố hồi tháng 8.
Thuốc này giúp giảm 77% nguy cơ triệu chứng trở nặng của người mắc COVID-19.
Ngoài ra, thuốc này có thể giúp kéo dài thời gian tồn tại của kháng thể.
Trong cơ thể người từ vài tháng cho đến một năm.
Australia hiện ghi nhận 45 ca nhiễm biến thể Omicron tại bang New South Wales.
Trước tình hình biến thể mới có nguy cơ lan rộng.
Nước này đã quyết định rút ngắn thời gian tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường.
Thời gian tiêm mũi tăng cường từ nay sẽ chỉ còn 5 tháng kể từ ngày tiêm mũi thứ hai.
Thay vì 6 tháng như trước đây.
Giới chức y tế Australia viện dẫn nghiên cứu của Iceland cho biết.
Việc tiêm mũi tăng cường giúp làm giảm tỷ lệ nhiễm bệnh.
Giảm nguy cơ trở nặng ở những người trên 40 tuổi.
Và giảm nguy cơ tử vong ở những người trên 40 tuổi.
Hai loại vaccine được sử dụng cho mũi tăng cường tại nước này là vaccine của Pfizer và Moderna.
Cơ quan an ninh y tế Anh đã công bố một nghiên cứu cho thấy.
Mũi vaccine tăng cường phòng covid mười chín có thể hiệu quả đến bảy mươi năm.
Trong việc ngăn ngừa các ca biến thể Omicron có triệu chứng.
Theo nghiên cứu, trong số 581 người mắc biến thể Omicron.
Đã tiêm hai mũi vaccine của hãng AstraZeneca hoặc Pfizer BioNTech.
Mức độ bảo vệ của ca bệnh xuất hiện triệu chứng thấp hơn nhiều so với biến thể Delta.
Nhưng mức độ bảo vệ này đã tăng lên 70.
mười bảy mươi năm hai tuần sau khi họ được tiêm mũi thứ ba
Giới chức y tế Anh xác nhận có thêm 633 ca nhiễm Omicron.
Đây là ngày Anh ghi nhận số ca nhiễm Omicron tăng cao nhất.
Kể từ khi biến thể mới này xuất hiện tại quốc gia châu Âu này.
Hiện tổng số bệnh nhân nhiễm Omicron được biết đến tại Anh đã lên tới 1.898 ca.
Ngày 12 tháng 12, Anh đã nâng cảnh báo từ mức 3 lên mức 4.
Trong thang cảnh báo dịch COVID-19 gồm 5 cấp.
Do số ca nhiễm biến thể Omicron tại xứ sở sương mù.
Tăng nhanh chóng.
Mức độ 4 đồng nghĩa với việc tình trạng lây lan tăng cao.
Và áp lực lớn ngày càng gia tăng đối với hệ thống chăm sóc y tế.
Hơn 89% người từ 12 tuổi trở lên tại Anh đã được tiêm chủng.
Ít nhất một mũi đầu tiên.
Trong đó có hơn 81% người đã tiêm đầy đủ hai mũi.
Trên 39% người trong đó đã tiêm mũi tăng cường.
Theo kết quả nghiên cứu sơ bộ được các nhà nghiên cứu.
Tại bệnh viện Sheba, Israel công bố.
Tiêm mũi tăng cường của Pfizer có thể làm tăng đáng kể.
Khả năng chống chọi với biến thể Omicron.
Theo đó, kháng thể của những người chỉ tiêm hai mũi.
Không thể chống trả biến thể Omicron.
Mặc dù vẫn có khả năng chống chọi với biến thể Delta.
Và chủng ban đầu của virus SARS cov hai.
Ở người tiêm đủ 3 mũi, khả năng tạo ra kháng thể.
Đối với Omicron là có, nhưng lại thấp hơn 4 lần.
So với biến chủng Delta.
Kết quả nghiên cứu này cũng tương tự kết quả nghiên cứu.
Trước đó của Pfizer khẳng định.
Vaccine của hãng cũng có khả năng phòng ngừa biến thể Omicron.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao và Y tế Bồ Đào Nha.
Lacidacel thông báo, từ ngày 18 tháng 12.
Nước này sẽ bắt đầu tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Theo khuyến nghị của Tổng cục Y tế Bồ Đào Nha.
Và Ủy ban kỹ thuật về tiêm chủng.
Phụ huynh có thể đặt lịch tiêm chủng từ tuần sau.
Ưu tiên những trẻ có bệnh kèm theo.
Số liệu cho thấy trẻ em dưới 9 tuổi.
Có tỷ lệ mắc COVID-19 cao nhất ở Bồ Đào Nha.
Nhà khoa học về bệnh truyền nhiễm Antonio Silva Graca.
Nói rằng việc tiêm chủng cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Là một phần quan trọng để chống lại đại dịch.
Vì giúp làm tăng tỷ lệ dân số được bảo vệ.
Theo dữ liệu chính thức, 88,6% dân số Bồ Đào Nha.
Đã được tiêm mũi vaccine đủ liều.
Và 71,69% dân số đủ điều kiện đã được tiêm mũi tăng cường.
Bộ trưởng Bộ Y tế Thổ Nhĩ Kỳ thông báo.
Nước này đã phát hiện 6 ca nhiễm Omicron đầu tiên.
Theo hãng thông tấn Thổ Nhĩ Kỳ Anadolu.
Trong số 6 ca nhiễm này, có 5 ca tại thành phố Izmir.
Và một thành phố Istanbul.
Hiện cả 6 trường hợp đều không cần nhập viện điều trị.
Bộ Y tế Lào ngày 12 tháng 12 cho biết.
Trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận 1.274 ca mắc mới COVID-19.
Đều là lây nhiễm trong cộng đồng tại 18 tỉnh thành phố.
Và 11 người tử vong do covid mười chín.
Theo Bộ Y tế Lào, sau 2 ngày tăng đột biến.
Ngày 12 tháng 12, số ca mắc COVID-19 tại nước này đã giảm mạnh.
Giảm 624 trường hợp so với một ngày trước đó.
Nhưng vẫn ở mức 4 chữ số.
Thủ đô Vientiane tiếp tục đứng đầu cả nước khi ghi nhận số ca cộng đồng.
Ở mức cao với 809 trường hợp tại 198 bản thuộc 8 quận.
Đáng chú ý là số ca tử vong trong 24 giờ qua là cao nhất kể từ đầu dịch đến nay.
Đến nay, tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Lào đã lên tới 89.320 ca.
Trong đó có 247 người tử vong.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế Lào hiện đang tập trung thúc đẩy chương trình tiêm chủng.
Để sớm đưa đất nước đạt được tỷ lệ bao phủ vaccine đủ cho việc mở cửa trở lại.
Theo đó, các địa phương được yêu cầu cập nhật danh sách người chưa tiêm vaccine.
Để tiến hành phân bổ và cung cấp kịp thời.
Bộ Y tế Nhật Bản cho biết vừa phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên vượt qua kiểm tra y tế khi nhập cảnh.
Bệnh nhân là nam giới khoảng 40 tuổi, người nước ngoài sống tại tỉnh Gifu.
Ông đến từ Sri Lanka, nhập cảnh tại sân bay quốc tế Narita gần thủ đô Tokyo vào ngày 4 tháng 12.
Bệnh nhân đã tiếp xúc gần với 4 trường hợp đến từ Nigeria và lây nhiễm biến thể Omicron.
Bệnh nhân chỉ được phát hiện khi.
Nhập viện với các triệu chứng sốt trong thời gian tự cách ly tại nhà ở tỉnh Gifu.
Giới chức tỉnh Gifu cho rằng bệnh nhân vẫn chưa lây nhiễm trong cộng đồng.
Đến nay, Nhật Bản đã phát hiện được 13 ca nhiễm biến thể Omicron.
Trung Quốc có thể đạt miễn dịch cộng đồng với virus SARS-CoV-2 vào cuối năm nay.
Đây là nhận định của ông Chung Nam Sơn, nhà dịch tễ học hàng đầu của nước này.
Tính đến nay, Trung Quốc đã có hơn 1,15 tỷ người hoàn thành tiêm chủng.
Và đây là nền móng vững chắc để nước này đạt miễn dịch cộng đồng.
Theo ước tính, tỷ lệ người hoàn thành tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 ở Trung Quốc đến nay đạt 81,5%.
Còn đến cuối năm nay, con số này có thể lên tới 83.
Đây là tỷ lệ an toàn để khẳng định Trung Quốc đạt miễn dịch cộng đồng.
Cũng theo ông Trung Nam Sơn, tiêm phòng là ưu tiên hàng đầu để ngăn chặn virus SARS-CoV-2.
Khi giới khoa học còn biết rất ít về biến thể Omicron.
Từ nguồn gốc, quy luật lây truyền và cơ chế lây bệnh cho đến việc tiêu diệt virus.
Trung Quốc đã yêu cầu một số thành phố biên giới nước này.
Tăng cường cảnh giác trước đại dịch COVID-19 bằng nhiều biện pháp.
Trong đó có xét nghiệm bắt buộc cho các du khách nhằm ngăn chặn lây nhiễm từ người nước ngoài.
Kể từ giữa tháng 10, các ca nhiễm trong cộng đồng có biểu hiện triệu chứng đã tăng lên tới hơn 2.000 ca tại Trung Quốc.
Phần nhiều ở các thị trấn nhỏ miền Bắc giáp với biên giới Nga và Mông Cổ.
Đặc điểm di truyền trong tiểu cầu của hơn nửa người dân Nhật Bản.
Có thể là lý do giúp giảm tác động của dịch COVID-19 tại nước này.
Theo viện nghiên cứu Riken, các nhà khoa học đã tập trung vào một loại kháng nguyên bạch cầu có tên gọi HLA-A24 ở người.
Kháng nguyên này được phát hiện ở khoảng 60% người dân Nhật Bản bản địa.
Từ đó, nghiên cứu kết luận, ở những người mắc COVID-19 có kháng nguyên bạch cầu này.
Tế bào T trong cơ thể người đã nhớ lại những lần nhiễm virus corona cúm mùa trong quá khứ.
Từ đó tạo phản ứng miễn dịch hiệu quả.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé